Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã chủ trì hội nghị đánh giá công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm trong công tác thi đua khen thưởng năm 2017.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trong năm 2016, hoạt động cả hội đồng và thường trực Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã bám sát những phương hướng nhiệm vụ đề ra.
Tích cực chủ động trong việc tổ chức, chỉ đạo và tập trung triển khai có hiệu quả những nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Các phong trào thi đua được triển khai sâu rộng ngay từ đầu năm, có nhiều đổi mới sáng tạo, có tiêu chí và nội dung thi đua rõ ràng, cụ thể, được người dân hưởng ứng tích cực.
Đặc biệt, các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương phát động.
Trở thành các phong trào thi đua nòng cốt, định hướng cho các phong trào thi đua trong cả nước giai đoạn hai nghìn một.
Công tác tham mưu, hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật về thi đua khen thưởng được tập trung chỉ đạo.
Tạo cơ sở pháp lý và góp phần nâng cao chất lượng quản lý nhà nước về thi đua khen thưởng.
Tuy các phong trào thi đua đã được các bộ ngành địa phương quan tâm phát động.
Nhưng vẫn còn những phong trào thi đua hiệu quả chưa cao, chưa đi vào chiều sâu, hình thức và nội dung thi đua chưa phong phú đa dạng.
Chưa phát huy hết tác dụng hiệu quả của các phong trào.
Chất lượng công tác khen thưởng đã được nâng lên, nhưng cá biệt vẫn còn có những tập thể cá nhân được khen thưởng mà thành tích chưa thực sự tiêu biểu.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ hiện trong cả nước có rất nhiều tấm gương tốt, điển hình tốt.
Nhưng việc tuyên truyền lại chưa làm tốt nên chưa có sức lan tỏa trong nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tuyên truyền làm sao để nhân rộng các gương điển hình trong nhân dân.
Nhằm nêu bật cái chân thiện mỹ, để cái chân thiện mỹ cùng đồng hành và tồn tại trong cuộc sống của mỗi cá nhân trong cả nước.
Bên cạnh đó, cũng cần phải lên án mạnh mẽ về tham nhũng, tiêu cực nhằm loại bỏ dần những mặt trái của xã hội.